Trong khi tình hình dịch bệnh COVID-19 của nước ta đang có những tín hiệu hết sức tích cực.
Thì trên thế giới, hiện diễn biến của dịch bệnh đang ngày càng phức tạp. Hiện tại Indonesia đang.
Ghi nhận tổng số gần 6.000 ca mắc COVID-19, vượt qua Philippines và trở thành ổ dịch COVID-19.
Lớn nhất Đông Nam Á. Số ca mắc COVID-19 tại Indonesia tăng nhanh kể từ tuần trước khi.
Nước này bắt đầu mở rộng xét nghiệm do lo ngại các ca mắc bệnh không có triệu chứng lây lan.
Ra cộng đồng. Tỷ lệ xét nghiệm COVID-19 tại Indonesia hiện nay cũng thấp nhất khu vực với.
42 mẫu bệnh phẩm trên 270 triệu dân. Giới chức nước này đang đặt mục tiêu xét nghiệm.
10.000 mẫu bệnh phẩm mỗi ngày vào cuối tháng 4 này. Như vậy, số ca mắc COVID-19 tại Indonesia trong
Thời gian tới sẽ tiếp tục tăng nhanh.